Hôm qua ngày 31 tháng 7, trên địa bàn huyện Mèo Vạc đã xảy ra trận mưa rông kèm sấm sét khiến cho một người tử vong.
Nạn nhân sinh năm 1996, trú tại thôn Bản Triều, xã Tát Ngàn, nguyên nhân do bị sét đánh trúng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Mèo Vạc cùng cấp ủy chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi.
Hỗ trợ gia đình 7,7 triệu đồng, động viên gia đình vượt qua tổn thất, sớm ổn định cuộc sống.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Hà Giang, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trên địa bàn Hà Giang tiếp tục mưa to trên diện rộng.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đã triển khai các biện pháp phòng chống với sông, rông, sét và mưa lớn cục bộ.